Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Hôm nay Chủ nhật ngày 22 tháng 8. Công an phường
Duy Minh, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phối hợp với tổ công tác làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch phòng chống COVID-19 tại quốc lộ 1A vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Đại Dương, sinh năm 1991, trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh.
Hóa gây ra 11 vụ trộm cắp tài sản. Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 21 tháng 8, tổ công tác phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô đi theo hướng Hà Nội Hà Nam có dấu hiệu khả nghi.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe, đối tượng đã không chấp hành, cố tình điều khiển xe vượt chốt kiểm soát.
Ngay lập tức tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ đối tượng.
Qua đấu tranh, bước đầu Dương khai nhận đêm ngày 20 tháng 8 đã trộm cắp chiếc xe máy tại thị trấn Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, mang đi Hà Nội tiêu thụ thì bị lực lượng công an Hà Nam phát hiện bắt giữ.
Được biết từ tháng 2 năm 2019 đến nay, Dương đã thực hiện 11 vụ trộm cắp tài sản, chủ yếu là xe máy và xe đạp, trên địa bàn Thanh Hóa, Hà Nội và tỉnh Bình Dương.
Còn tại Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Tường, sinh năm 1997, ngụ khóm 10, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 8, Phạm Văn Khanh có cự cãi với vợ tại phòng trọ. Lúc này vợ của Nguyễn Văn Tường đứng xem thì xảy ra mâu thuẫn.
Khanh đã dùng xe đồ chơi trẻ em ném về phía vợ Tường đang mang thai.
Thấy vậy Tường đã lấy dao chạy.
Chạy ra chém đứt lìa bàn tay của Khanh, sau đó bỏ trốn.
Nhận được thông tin, các đơn vị có liên quan đã nhanh chóng truy tìm đối tượng.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, lực lượng công an huyện Trần Văn Thời đã bắt được Nguyễn Văn Tường khi đang lẩn trốn tại xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn đối tượng vừa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh quyết định khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ vụ việc, Nguyễn Văn Thông, Đặng Văn Hậu, Nguyễn Trọng Tuấn và Nguyễn Duy Thái đều trú tại huyện Quế Võ, mở quán cầm đầu và cho khách vay tiền với lãi suất từ 3.000 đến 7.000 đồng một triệu một ngày, gấp 5,4 lần cho đến 12 lần mức lãi suất cao nhất quy định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến nay, bốn đối tượng trên đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Tiến hành khám xét 4 cửa hàng cầm đồ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 30 xe máy, gần 100 bộ hồ sơ cho vay tiền và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra làm rõ.
FacePlay là ứng dụng công nghệ được nhiều người tìm kiếm, chia sẻ trên các nền tảng mạng xã hội nhất trong những ngày vừa qua.
Faceplay là một sản phẩm của công ty phần mềm Big Head Bros Trung Quốc.
Ứng dụng cho phép người dùng.
Ghép gương mặt của mình và có đoạn video đẹp có sẵn trong phần mềm.
Cũng như nhiều ứng dụng chỉnh ảnh khác, Faceplay hiện gây nhiều tranh cãi về các nguy cơ mặt trái của nó.
Chỉ cần một tấm ảnh selfie hay đơn giản là một tấm ảnh có chứa khuôn mặt của mình.
Lựa chọn phong cách thời trang bạn muốn.
Chỉ sau vài giây, Faceplay với công nghệ Deepfake AI ngay lập tức sẽ giúp bạn trở thành một nhân vật mới với khuôn mặt của mình khá chân thực.
Ứng dụng này cho phép người dùng sử.

Trong 3 ngày, sau đó sẽ thu phí. Khi dùng bản miễn phí của.
Play thì tôi cảm thấy chạy rất là chậm và có nhiều quảng cáo nên tôi đã mua bản trả phí. Ý định tôi chỉ dùng một thời gian để có những thước video đẹp thôi, nhưng phần mềm tự trả.
Điều đáng nói, số tiền hiển thị trong biên bản trả phí được công ty che đi hai số 0 khiến nhiều khách hàng lầm tưởng về mức phí sử dụng rất rẻ.
Chỉ ở mức là 1.000 đồng một tuần hay trên 10.000 đồng một năm.
Vì vậy, chi phí thực tế cao gấp 100 lần.
Bên cạnh đó, ứng dụng Faceplay còn yêu cầu người dùng phải cung cấp rất nhiều.
Thông tin. Khi đăng ký thì ứng dụng bắt tôi điền rất nhiều thông tin cá nhân và tài khoản ứng dụng, tài khoản tín dụng.
Chúng ta không nên công khai những thông tin nhạy cảm liên quan đến riêng tư cá nhân.
Chẳng hạn như ngày sinh, địa chỉ email, số điện thoại, địa chỉ nhà.
Thông tin về hộ chiếu, về chứng minh nhân dân, về các cái chuyến đi du lịch hay là các QR code.
Tất cả những thông tin đó hoàn toàn có thể bị kẻ xấu lợi dụng để gây ra các hành động bất lợi cho chúng ta.
Ngoài lo lắng về nguy cơ người sử dụng bị lộ lọt đánh cắp thông tin cá nhân.
Các chuyên gia công nghệ cũng cảnh báo công nghệ deepfake AI đang ngày càng tiến bộ.
Có khả năng tạo ra những hình ảnh giả nhưng vô cùng chân thực.
Điều này có thể sẽ khiến cho nhiều người gặp rắc rối.
Nếu bị kẻ xấu ghép mặt vào những video clip nhạy cảm hay các mục đích xấu khác.
Chẳng hạn như là có thể người ta sử dụng hình ảnh của chúng ta vào các cái video không lành mạnh, các video có thể làm bằng chứng để tội phạm, hoặc đặc biệt hơn, các công nghệ để xác thực của các ngân hàng hiện nay có thể sử dụng video khuôn mặt của chính chúng ta. Thì nếu chúng ta cung cấp cái video khuôn mặt của mình cho các ứng dụng này thì hoàn toàn có thể về sau cái việc xác thực với các cái tài khoản ngân hàng của chúng ta có thể sẽ bị lợi dụng và chúng ta có thể bị mất tài khoản ngân hàng.
Không thể phủ nhận giá trị giải trí của trào lưu Play Play hay nhiều ứng dụng công nghệ khác đem lại cho con người.
Nhất là trong mùa dịch Covid-19 như hiện nay.
Tuy nhiên, với nhiều mặt trái tiềm ẩn, có lẽ người dùng nên cân nhắc kỹ trước khi tải, sử dụng các ứng dụng ghép mặt như FacePlay.
Bởi chúng ta sẽ phải chấp nhận rủi ro về việc chia sẻ dữ liệu của mình cho một bên khác.
Và không biết dữ liệu đó được bảo vệ.
Hay dùng vào mục đích gì về sau.
Chủ trương và chính sách tiêm ngừa vaccine COVID-19 miễn phí đến tất cả người dân.
Đang được chính phủ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh triển khai ráo riết nhằm bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Tuy nhiên, một số đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh và quá trình triển khai tiêm vaccine trong cộng đồng để trục lợi.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện tài khoản Facebook Kim Jun.
Đăng tin cung cấp dịch vụ tiêm vaccine covid mười chín.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định chủ tài khoản tên là Lê Thị Kim Dung, trú tại quận 4.
Và tiến hành bắt quả tang khi Dung đang tổ chức cho hai người đến tiêm vaccine tại trường mầm non 10 thuộc quận 11.
Làm việc với cơ quan công an, Dung khai nhờ mối quan hệ cá nhân, Dung có thể sắp xếp.
Cung cấp các suất tiêm vaccine covid mười chín với giá từ 2 triệu đồng cho đến 4 triệu đồng cho một liều vaccine.
Dung đã tổ chức trót lọt cho 21 trường hợp và thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lê Thị Kim Dung về tội lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Chiều ngày 21 tháng 8, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện số 19 CD UBND.
Về việc tăng cường các biện pháp thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch covid mười chín.
Theo công điện, toàn thành phố sẽ tiếp tục thực hiện cách ly toàn xã hội đến 6 giờ.
Tháng 9 để phòng chống dịch covid mười chín, đồng thời siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu người dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tại chỉ thị số 17 của Chủ tịch Ubnd tp, xác định đây là thời điểm then chốt.
Quyết định đến hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu mỗi người dân thủ đô là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, thôn xóm, cơ quan, doanh nghiệp là một pháo đài chống dịch.
Thành phố đề nghị mọi người dân và tổ chức doanh nghiệp chấp hành nghiêm.
Tham gia đồng hành thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng đề nghị siết chặt công tác quản lý phòng chống.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị.
Cửa hàng tiện ích, nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ di biến động của người dân.
Các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Đẩy nhanh việc triển khai các chính sách an sinh xã hội của chính phủ và của thành phố.
Để kịp thời hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín trên địa bàn.
Hôm nay là ngày rằm tháng 7 âm lịch, là lễ Vu Lan, ngày xá tội vong nhân.
Ngày này giờ đây không chỉ là ngày lễ trong truyền thống của Phật giáo.
Mà đã trở thành sự kiện văn hóa tâm linh của người dân Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành phố.
Thì năm nay Giáo hội Phật giáo Việt Nam khuyến khích tổ chức đại lễ Vu Lan trực tuyến.
Chuyển tâm thiện thành hành động thiết thực.
thay vì chuẩn bị đại dịch covid mười chín
Mâm cơm thịnh soạn như mọi năm.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh nên gia đình ông Nguyễn Văn Tập.
Cũng chỉ làm đĩa xôi và khoanh giò cùng một chút hoa quả dâng lên để thắp hương các cụ.
Trong bối cảnh đặc biệt, rất nhiều gia đình đã đơn giản hóa nghi lễ.
Buộc phải thay đổi cách thức thực hành các nghi lễ cho phù hợp với hoàn cảnh.
Lễ Vu Lan báo hiếu cha mẹ là thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt chúng ta.
Gia đình tôi vẫn duy trì cái lễ này.
Nhưng do năm nay là dịch dã, để tránh tiếp xúc.
Gia đình tôi cũng mua online, mua trực tuyến và làm đơn giản hơn.
Do là không tụ họp được con cháu cho nên số lượng mua sắm cũng ít hơn.
Trước băn khoăn của nhiều người về việc không được có mặt trực tiếp.
Tại các chùa để dự lễ Vu Lan thì sẽ không chọn lòng thành.
Theo đại diện Giáo hội Phật giáo, sẽ không có ảnh hưởng gì.
Trong phương thức bày tỏ lòng thành kính, bởi lẽ Phật tại tâm.
Trên TV, trên trực tuyến mình vẫn có thể chiêm ngưỡng được.
Tất cả những cái bản sắc dân tộc của mình thường diễn ra hàng năm.
Mình vẫn có coi được, mình vẫn thấy rất là thoải mái và tự hào về dân tộc mình.
Là Vu Lan không phải là chỉ có nguyên tháng 7 mà chúng ta đánh cái mốc như vậy.
Với cái ngày xá tội vong nhân để ngài Mục Liên cứu được mẹ.
Ra khỏi địa ngục đau khổ đó, để cho các con trẻ nhớ rằng là mình có cha mẹ.
Thì mình phải đang con cha mẹ đang còn tại thế thì mình phải phụng dưỡng.
Đây cũng là mùa Vu Lan thứ hai dịch Covid-19 hoành hành.
Cũng là thêm một mùa Vu Lan không có lễ bông hồng cài áo.
Không có cảnh đông đúc tại các cơ sở thờ tự.
Nhưng không vì thế mà làm vơi bớt ý nghĩa của ngày lễ quan trọng này.
Ngoài việc lựa chọn sắm lễ cúng ở nhà, rất nhiều người đã lựa chọn làm việc thiện nguyện.
Để tri ân, báo ân với những người có công với đất nước.
Người dân chúng ta gọi là sáng tạo và phát triển để cho nó phù hợp với hoàn cảnh thực tế hiện nay.
Là Vu Lan báo hiếu là một cái ngày mà toàn dân để chăm lo cho những người gọi là già yếu.
Những người mà có công với đất nước, những người mà trong hoàn cảnh khó khăn.
Lễ Vu Lan báo hiếu với những nét văn hóa nhân văn đặc biệt của Phật giáo Việt Nam.
Hòa quyện với truyền thống dân tộc đã trở thành một minh chứng sống động.
Cho sự gắn bó giữa đạo và đời, giữa Phật giáo và dân tộc.
Ngày nay, lễ Vu Lan báo hiếu không chỉ bó hẹp là một sinh hoạt văn hóa tôn giáo.
Mà đã trở thành một ngày lễ của tinh thần nhân ái giữa con người với con người.
Ngày của tinh thần trách nhiệm giữa cá nhân với cộng đồng, Tổ quốc.
Xin mời quý vị theo dõi những thông tin.
Trong tiểu mục điểm báo.
Trong tuần qua, một thông tin đáng chú ý trên báo Công an Nhân dân.
Trong mục chống diễn biến hòa bình cho biết.
Vào thời điểm kỷ niệm Cách mạng tháng 8.
Một số phần tử cơ hội chính trị trong và ngoài nước.
Một số tổ chức báo đài thiếu thiện trí chống phá Việt Nam.
Lại cố tình đăng tải các bài viết phủ nhận ý nghĩa và thành quả vĩ đại.
Của cách mạng tháng 8 đối với dân tộc ta.
Trên Facebook, YouTube, các đối tượng đã đăng tải nhiều bài viết cho rằng.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 là sai lầm lịch sử.
Là đi ngược lại sự bảo hộ của mẫu quốc.
Không có gì thay đổi chế độ xã hội ở Việt Nam.
Chẳng qua chỉ là thay từ chế độ vua trị sang chế độ đảng trị.
Họ còn cho rằng thắng lợi mà Việt Nam giành được.
Đó là sự ăn may của lịch sử khi Nhật thua trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Chứ Đảng Cộng sản Việt Nam chẳng có tài cán gì.
Vu cáo cách mạng tháng 8 thực chất chỉ là một cuộc cướp chính quyền.
Tổng khởi nghĩa là do quốc gia đề xướng nhưng Cộng sản nhảy ra cướp công.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã hứng được quả ngọt trời cho là tình thế của Pháp.
Nhật và hào khí của dân tộc lúc đó để cướp chính quyền cho riêng mình.
Bài viết khẳng định cách đây 76 năm, nhân dân ta đã nhất tề vùng lên.
Tiến hành tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8.
Tạo bước ngoặt trong lịch sử phát triển của dân tộc.
Đó là kết quả của sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh là thành quả của sự đoàn kết, đồng lòng, nỗ lực.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, gian khổ, hy sinh của toàn dân tộc Việt Nam.
Còn đây là những thông tin mới nhất.
Báo Công an Nhân dân thông tin vào chiều ngày 21 tháng 8.
Ubnd tp Hà Nội đã ra công điện chính thức yêu cầu tiếp tục thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Cho đến 6 giờ ngày 6 tháng 9 trên phạm vi toàn thành phố.
Tăng cường kiểm soát việc cấp và sử dụng giấy đi đường.
Ubnd tp Hà Nội nhận định.
Trong 28 ngày thực hiện giãn cách xã hội, với tinh thần vào cuộc quyết liệt kịp thời.
Của các hệ thống chính trị, chính quyền các cấp từ thành phố đến cơ sở.
Cùng với sự đồng lòng, chung sức của cộng đồng xã hội và nhân dân thủ đô.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố vẫn đang được kiểm soát.
Tuy vậy, bên cạnh kết quả đã đạt được thì vẫn còn những tồn tại, nguy cơ, thách thức.
Nhằm tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch UBND tp yêu cầu tiếp tục thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Cho đến 6 giờ ngày 6 tháng 9 trên phạm vi toàn thành phố để phòng chống dịch covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu người dân ai ở đâu ở yên đó.
Nhằm khống chế sự lây lan, bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Và kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trong thời gian giãn cách xã hội.
Báo Tuổi Trẻ cũng đã thông tin về những trường hợp được phép ra đường.
Khi thành phố Hồ Chí Minh siết giãn cách kể từ ngày 23 tháng 8 theo quyết định mới nhất.
Của Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, những người thuộc Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh các cấp.
Lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch, tổ bay của các chuyến bay.
Đã được cấp phép, cán bộ, công chức, viên chức của đơn vị không quá.
Trên tổng số nhân viên của các doanh nghiệp sản xuất và cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Nhân viên siêu thị, cửa hàng tiện lợi, cán bộ phóng viên, biên tập viên.
Các cơ quan báo đài, nhân viên biêu chính, người đi tiêm vaccine, đi cấp cứu.
Và công nhân vệ sinh môi trường, lực lượng xử lý sự cố điện nước.
Hệ thống thông tin, công trình giao thông và hạ tầng kỹ thuật.
Riêng lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ shipper tạm ngưng hoạt động.
Tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Tân Bình, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại, shipper chỉ hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận biết riêng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa xứ phạt hành chính đối với 7 người.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người trong.
Thời gian giãn cách xã hội với số tiền phạt 110 triệu đồng.
Bảy người bị phạt 15 triệu đồng là Võ Đại Nhân, sinh năm 1983, Phan Anh Tài Nhân, sinh năm.
Võ Quang Vũ sinh năm 2003, Nguyễn Văn Vẹn sinh năm 1998, Trần Minh Hiếu sinh năm.
Nguyễn Thanh Luân sinh năm 2000, cùng cư trú ấp Lương Phú B, xã Lương Hòa Lạc.
Và Nguyễn Thị Kim Quyên, sinh năm 1984, cư trú ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Ngoài mức phạt tiền do không thực hiện.
Quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Thì Nguyễn Thanh Luân và Phan Anh Tài Nhân còn bị phạt thêm 2,5 triệu đồng.
Vì hành vi xâm hại sức khỏe người khác.
Trước đó Vũ, Luân, Vẹn, Hiếu, Quyên và Nhân cũng uống rượu bia tại nhà của Vũ.
Ở ấp Lương Phú B, xã Hòa Lạc.
Sau đó giữa Hiếu và Nhân xảy ra mâu thuẫn nên lao vào đánh nhau.
Lực lượng chức năng phát hiện vụ việc và hậu quả là tất cả cùng bị phạt.
Do tụ tập uống rượu bia trong những ngày giãn cách xã hội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp công an phường Tân An, quận Ninh Kiều vừa phát hiện và tạm giữ đối tượng mua ma túy.
Về sử dụng trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo đó, khi đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra việc lưu thông trên đường.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Cống, 43 tuổi, ngụ phường An Nghiệp.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 65 x2.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện Cống cất giữ trên xe một gói ni lông được hàng kín.
Có chứa 1,179 gram ma túy.
Tại cơ quan công an, Cống khai nhận mua ma túy từ một người phụ nữ không rõ lai lịch.
Tại quận Cái Răng với số tiền 800.000 đồng về để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều đã ra quyết định tạm giữ đối tượng.
Nguyễn Văn Cống để điều tra xử lý theo quy định.
Tiếp tục với những cập nhật trong công tác phòng chống dịch.
Trong tối ngày 21 tháng 8, chuyến bay chở 50.000 lọ thuốc điều trị COVID-19 Remdesivir.
Tiếp tục về đến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là thuốc điều trị người mắc Covid-19 cao tuổi và có bệnh nền.
Theo đó, đây là các lô hàng nằm trong số 500.000 lọ Remdesivir được nhập về Việt Nam.
Để phục vụ công tác điều trị covid mười chín khẩn cấp.
Số thuốc này sẽ được Bộ Y tế kiểm định và xuất cấp trong đợt tiếp theo.
Đây là lần thứ ba thuốc Remdesivir được xuất cấp để phục vụ nhu cầu điều trị.
Của các cơ sở y tế.
Theo quyết định của Bộ Y tế, thuốc được cấp cho 11 bệnh viện.
Trong đó có các trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín, 13 cơ sở y tế của các tỉnh.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Trà Vinh, Vĩnh Long, Đà Nẵng, Phú Yên.
Khánh Hòa, Sóc Trăng, Bến Tre, Kiên Giang, Hậu Giang và Cục Y tế, Cục Quân y.
Trước đó ngày 17 tháng 8, Bộ Y tế đã có quyết định xuất cấp lần hai thuốc Remdesivir.
Cho 17 đơn vị gồm các bệnh viện và một số cơ sở y tế phía Nam.
Lần cấp thuốc đầu tiên là ngày 8 tháng 8 với số lượng 10.000 lọ Remdesivir.
Đã được đưa vào điều trị bệnh nhân Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Remdesivir là thuốc kháng virus với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục.
Và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân diễn tiến nặng do Covid-19.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo siết chặt thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9, Bộ Công an đã điều động nhiều lực lượng.
Chi viện tăng cường cho thành phố.
Trong tối qua ngày 21 tháng 8, hơn 300 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã hành quân về thành phố, sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trải qua quãng đường di chuyển hàng trăm km từ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Từ Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng đã hành quân bằng phương tiện ô tô để về chi viện.
Cho tp hcm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa đến điểm tập kết quân tại nhà thiếu nhi thành phố Thủ Đức, mặc dù trời mưa lớn.
Song cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngay lập tức ổn định đội hình để tiến hành xét nghiệm nhanh.
Trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi nhận được mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh yêu cầu thì trung đoàn đã tổ chức tập trung lực lượng.
Tổng quân số tham gia là 310 đồng chí.
Tất cả cán bộ chiến sĩ sau khi đã truyền đạt mệnh lệnh thì cán bộ chiến sĩ lệnh.
Luôn là nêu cao vai trò trách nhiệm của mình, là quyết tâm cùng với là vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với là công an địa phương và các tổ chức xã hội tại địa phương để thực hiện cái nhiệm vụ.
Phòng chống dịch của ta trong cái thời điểm mà đặc biệt của nền nghiêm trọng là phán tác rất nguy hiểm này.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao vai trò trách nhiệm của mình, sẵn sàng nhận và hoàn thành.
Cái nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng, thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid 19.
Và khẩu hiệu hành động lực lượng cảnh sát cơ động lá chắn thép, mũi nhọn chủ công, xung phong tuyến đầu.
Phòng chống dịch Covid 19, bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đó, tiểu đoàn 3 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên đã ngay lập tức về các chốt kiểm soát.
Trên địa bàn tp hcm để nhận nhiệm vụ.
Tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 2 tranh thủ sắp xếp chỗ ăn nghỉ, giải chiến trước khi tăng cường xuống các phường xã.
Để áp dụng biện pháp mạnh, ai ở đâu ở đó, quản lý giãn cách, phong tỏa nghiêm ngặt, bảo đảm an sinh xã hội.
Lo ăn ở cho người dân, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, an dân.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan.
Rất nguy hiểm nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Thay mặt cho cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này, tôi xin hứa quyết tâm là sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Trước đây chúng tôi là toàn là đối mặt với những tội phạm nguy hiểm hình sự.
tuy nhiên lần này chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù
Chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù.
Vô hình, không nhìn thấy được.
Tuy nhiên không vì đấy mà chúng tôi lại chùn bước.
Chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và cấp trên giao phó.
Do đặc thù công việc là phải ăn ở tập trung để sẵn sàng nhận nhiệm vụ chiến đấu.
Nên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát cơ động đã luôn chủ động về tâm lý trước khi chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tất cả đều đã được tiêm ngừa vaccine COVID-19 cũng như đồ bảo hộ để đảm bảo an toàn khi tham gia phòng chống dịch.
Và xác định là cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ đặc biệt, mà không những là của đơn vị, cán bộ chiến sĩ của đơn vị mà nói chung là của toàn lực lượng công an nhân dân cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam trong cái việc phòng chống dịch bệnh Covid.
Chúng tôi xuống đây cũng xác định tư tưởng là sẽ yên tâm tư tưởng công tác để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ cũng như giúp một phần nhỏ bé vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra thì bên cạnh đó thì còn có gia đình cũng có nỗi nhớ rồi cũng có rất nhiều vất vả đối với con nhỏ ở nhà.
Ngoài giờ, ngoài công việc, nhiệm vụ được giao thì chúng tôi sẽ dành một chút thời gian gọi điện, có thể gọi động viên gia đình cũng như để thông báo.
Với gia đình là chúng tôi ở đây.
Luôn yên tâm tư tưởng công tác để xác định tốt được cái nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Từ giờ ngày 23 tháng 8, người dân ở đâu thì ở đó, thành phố áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt hơn để quyết tâm dập dịch.
Nếu có khó khăn về nhu yếu phẩm thì hãy an tâm vì đã có lực lượng chức năng, công an, quân đội hỗ trợ nhân dân tận nhà.
Do đó, rất cần sự chung tay hợp tác của người dân để dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Cũng trong chiều 21 tháng 8, gần 300 bác sĩ học viên quân y đã có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ thành phố trong phòng chống dịch.
Trong đó tập trung thăm khám điều trị cho các bệnh nhân bị nhiễm covid mười chín.
Vừa xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, học viên Nguyễn Ngọc Huyền Trang thuộc Học viện Quân y đang rất háo hức để cống hiến sức trẻ của mình.
Để cùng đoàn công tác gần 300 bác sĩ, học viên quân y hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh đẩy lùi chiến thắng dịch Covid.
Mười chín. Chúng tôi hy vọng là mỗi người quân nhân chúng tôi có thể góp một chút sức vào công cuộc chiến thắng đại dịch của đất nước.
Và hy vọng rằng mỗi người dân đều có ý thức trách nhiệm về việc phòng chống cũng như là cùng nhau góp sức cho công cuộc chiến thắng dịch bệnh này ạ.
Những ngày tới, đoàn công tác của Học viện Quân y đợt này sẽ chia thành 60 tổ quân y lưu động với nhiều trang thiết bị hiện đại.
Triển khai thực hiện nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm, tiêm phòng vaccine, quản lý điều trị chăm sóc sức khỏe ban đầu các bệnh nhân thông thường.
Quản lý chăm sóc các trường hợp.
F cách ly điều trị tại gia đình, phối hợp vận chuyển chuyển tuyến khi có yêu cầu.
Lực lượng quân y hiện nay cũng đã vào để triển khai 7 bệnh viện dã chiến, chuyển đổi một bệnh viện công năng.
Và rất là nhiều các cái trang thiết bị như là các cái xe xét nghiệm cũng như là các cái tổ lấy mẫu.
Lần này thì lực lượng quân y của Học viện Quân y sẽ vào các đợt để triển khai ở các bệnh xá lưu động.
Theo đó thì có thể triển khai trong 400 bệnh xá lưu động trong.
Tất cả 22 quận huyện trong toàn thành phố Hồ Chí Minh để điều trị các trường hợp F0 tại nhà.
Và tôi có thể nói rằng là những cái việc này sẽ làm giảm tải cho các cái bệnh viện dã chiến từ các tầng thứ hai trở lên.
Và cũng phát hiện sớm được những trường hợp F0 ở tại nhà để có thể chuyển lên để giảm thiểu những bệnh nhân tăng nặng và có thể giảm được tỷ lệ tử vong.
Dự kiến từ nay đến trước ngày 23 tháng 8 sẽ có khoảng 1.000 cán bộ nhân viên quân y và các trang thiết bị được vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng này sẽ góp phần cứu chữa kịp thời các bệnh nhân Covid-19, theo quyết tâm của chính quyền thành phố là hạn chế ca tử vong do dịch bệnh.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kể từ ngày 25 tháng 8, Đường sắt Việt Nam không tổ chức chạy tàu khách thường xuyên trên tuyến Bắc Nam, chỉ tổ chức chạy các đoàn tàu hàng.
Cụ thể, ngành đường sắt thực hiện việc bãi bỏ tàu se 8 xuất phát tại ga Sài Gòn kể từ ngày 23 tháng 8 và bãi bỏ tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội.
Kể từ ngày 25 tháng 8 cho đến khi có lệnh mới.
Đối với hành khách đã mua vé đi trên các đoàn tàu se 7, se 8 sẽ được làm thủ tục trả và bảo lưu tiền vé.
Hành khách có thể thực hiện việc trả vé online hoặc tại ga đối với các địa phương không thực hiện giãn cách.
Trong trường hợp hành khách không thể đến ga làm thủ tục trả vé do địa phương đang thực hiện các biện pháp hạn chế người dân đi lại để phòng chống dịch.
Thì người dân có thể trả vé sau thời gian tàu chạy theo quy định.
Ubnd tp Hcm vừa ban hành công văn khẩn về việc tăng cường kiểm soát các nhóm đối tượng được phép lưu thông trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo công văn này, từ 0 giờ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9 năm 2021, lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ shipper tạm ngưng hoạt động tại thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại, shipper chỉ hoạt động.
Trong quận, không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Bất chấp việc cấm vận chuyển hành khách từ địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội về Lào Cai, một số lái xe vẫn đón chở khách để kiếm lời.
Tình trạng này xảy ra trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Đây là hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông khi dừng đón trả khách trên cao tốc và vi phạm các quy định trong phòng chống dịch bệnh.
Và trước tình hình này, lực lượng cảnh sát.
Giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp cùng các địa phương dọc tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai để có các giải pháp phòng ngừa và ngăn chặn.
Xe ô tô biển kiểm soát 30G 80090 có hành vi dừng đỗ sai quy định trên tuyến cao tốc tại km 223 950 vào ngày 8 tháng 8.
Và khi tổ tuần tra Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai tiến hành kiểm tra hành chính.
Đã phát hiện trên xe đang chở theo hai người từ Hà Nội về Lào Cai.
Tài xế được xác định là Nguyễn Văn Bao.
Sinh năm 1969, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Tại trụ sở, ông Nguyễn Văn Bao khai nhận, sáng ngày 8 tháng 8.
Ông Ba có nhận chở khách trên nhóm Zalo riêng để chở hai người từ Hà Nội về Lào Cai với mức giá là 4 triệu đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai thì.
Tổ tuần tra kiểm soát phối hợp giữa Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai.
Trong quá trình tuần tra.
Đã phát hiện xe ô tô chở hai công dân từ Mê Linh, Hà Nội lên Lào Cai.
Tổ công tác đã tiến hành đưa lái xe và hai công dân trên về chốt kiểm soát 237 để làm việc.
Trong cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện một phụ nữ trú tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đi bộ trên tuyến đường cao tốc.
Sau khi điều tra xác minh, người phụ nữ này cho biết có thuê chiếc xe ô tô không rõ biển số.
Trở từ Hà Nội lên Lào Cai với mức giá là 3 triệu 300 nghìn đồng.
Khi đến gần chốt kiểm soát km 237 cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Thì lái xe để người phụ nữ này xuống đường và quay đầu về Hà Nội.
Như vậy có thể thấy tình trạng đưa người trái phép từ Hà Nội là nơi đang thực hiện giãn cách xã hội.
Về các tỉnh dọc tuyến Hà Nội Lào Cai có diễn biến phức tạp.
Chúng tôi đang đứng chốt chặn ở đây và tuyên truyền và nhắc nhở những xe đó để.
Cũng vì cái tinh thần chung của địa phương và cũng cả nước.
Để phòng chống dịch bệnh.
Lập các chốt chặn dọc tuyến cao tốc hoạt động 24 trên 24 giờ.
Tăng cường tuyên truyền doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Các nhà xe hoạt động trên tuyến Nội Bài Lào Cai không dừng đỗ vận chuyển hành khách trái quy định.
Đó là các giải pháp đang được các địa phương dọc tuyến cao tốc triển khai thực hiện.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra dọc tuyến cao tốc.
Thu thập hình ảnh vi phạm để làm căn cứ xử lý.
Tăng cường lực lượng tối đa để tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Và đặc biệt là xử lý những xe ô tô dừng đỗ trên đường cao tốc và qua địa bàn của Lào Cai.
Ngoài việc xử lý trực tiếp còn thông qua những hành vi vi phạm.
Còn gửi vi phạm đến chủ phương tiện, yêu cầu người lái xe và chủ phương tiện đến cơ quan công an.
Để làm việc, để xử lý theo quy định.
Tăng cường công tác.
Phối hợp với chính quyền xã, từng xã, địa bàn để ngăn chặn các hành vi dừng đỗ xe dọc tuyến.
Thì đơn vị cũng lưu hình ảnh, chụp ảnh, tuyên truyền và chuyển cho cơ quan chức năng xử lý những hành vi cố tình.
Rõ ràng, việc các tài xế bất chấp các quy định để vận chuyển người trái phép với mục đích để kiếm lời.
Nhưng với các mức xử phạt cho các hành vi vi phạm thì lời chưa thấy đâu mà họ đã phải trả giá.
Hơn lúc nào hết, đây là thời điểm cần sự thể hiện ý thức từ mỗi người dân trong việc tuân thủ các quy định.
Để chung tay đẩy lùi dịch bệnh.